Còn nghèo, nhiều người mắc bệnh mà không có tiền chữa chạy, người đàn ông này không khỏi băn khoăn trăn trở.
Do vậy, 25 năm qua, ông quyết định tiếp tục với nghề khám bệnh cứu người để giúp đỡ bà con.
Đó là thiếu tá, bác sĩ quân y Nguyễn Hữu Bẩm ở xóm Tân Trung, xã Công Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam. Có những lúc kể cả đêm hôm, bất kể một lúc nào là chúng tôi có bệnh tật là tôi cũng đến đây để khám.